Liên quan đến vụ việc 5 cơ sở y tế tại Bình Dương từ chối tiếp nhận cấp cứu bệnh nhân.
Văn phòng Chính phủ đã có công điện truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Yêu cầu tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương và Bộ Y tế chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương xác minh làm rõ vụ việc.
Nếu có hành vi vi phạm thì phải xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật và công khai kết quả trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Ngay trong ngày hôm nay, tại buổi cung cấp thông tin về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Bình Dương.
Đại tá Trần Văn Chính, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết cơ quan chức năng đang xác định vụ việc bệnh nhân tử vong.
Do bị các cơ sở y tế từ chối có dấu hiệu hình sự hay không.
Đồng thời làm rõ hành vi không cứu giúp người đang ở trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng theo quy định của Bộ Luật Hình sự.
Theo thông tin ban đầu, ông Ngô Dương, tạm trú tại phường Tân Nông Hiệp, thành phố Dĩ An, có tiền sử bị tai biến.
Ông Dương được người thân đưa đến cấp cứu tại trung tâm y tế Dĩ An trong tình trạng nôn ói, liệt nửa người.
Tuy nhiên, do cơ sở đang tập trung điều trị bệnh nhân COVID-19 nên cơ sở này không tiếp nhận.
Tiếp đến, bệnh nhân được đưa đến phòng khám đa khoa Ngọc Hồng, thành phố Di An.
Sau khi được khám bước đầu, test nhanh covid mười chín.
Bác sĩ tại đây đề nghị chuyển bệnh nhân lên bệnh viện Quân đoàn 4 do phòng khám không đủ năng lực cấp cứu.
Sau đó, Bệnh viện Quân đoàn 4 cũng không tiếp nhận bệnh nhân do đơn vị đang điều trị cho một bệnh nhân COVID-19 mới nhập viện và đang phun thuốc khử trùng.
Vì thế, bệnh viện này hướng dẫn gia đình đưa bệnh nhân đến bệnh viện Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy vậy, người thân không đưa bệnh nhân đến bệnh viện Thủ Đức mà đưa đến phòng khám đa khoa Nam Anh, thành phố Dĩ An.
Sau đó, bệnh nhân được đưa trở về phòng trọ.
Đến 5 giờ ngày 14 tháng 8 thì tử vong.
Cái thứ nhất là xem xét cái dấu.
Có cái dấu hiệu vi phạm về cái quy định về cái tình trạng là không cấp cứu cái bệnh cái người trong tình trạng nguy hiểm cái tính mạng theo quy định Bộ luật Hình sự hay không.
Thì chúng tôi cũng đang là tiếp tục điều tra xác minh để làm rõ.
Và cùng với các cơ quan chức năng, ví dụ như ngành y tế để mà thẩm định, để xác định rõ cái này có vi phạm hay không.
Cái thứ hai là xem ngoài ra thì có vi phạm gì khác hay không.
Thì cần phải nghiên cứu là thêm để làm rõ.
Chúng tôi đã có một số những động thái sau.
Trạng thái thứ nhất đó là yêu cầu tất cả các cơ sở.
Y tế công lập và ngoài công lập tỉnh Bình Dương bắt đầu chính thức là phải làm hai chức năng.
Vừa điều trị Covid, vừa điều trị khám chữa bệnh nhân thông thường.
Cái thứ hai là hôm nay chúng tôi sẽ công khai tất cả cái danh sách.
Này chúng tôi đã chỉ đạo rồi, cho anh em đã làm rồi.
Và sẽ công khai tất cả danh sách các cơ sở y tế khám chữa bệnh trong tỉnh.
Cũng tại buổi cung cấp thông tin, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương thừa nhận hiện nay các cơ sở y tế trong tỉnh đang bị quá tải.
Nhân viên y tế bị áp lực do dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, việc từ chối cấp cứu bệnh nhân là sai quy định.
Ngành y tế sẽ xử lý nghiêm trên tinh thần không bao che nếu có sự vi phạm, xa đến đâu xử lý đến đó.
Ngành y tế Bình Dương cũng nhận khuyết điểm, xem vụ việc này là bài học kinh nghiệm sâu sắc trong quản lý việc khám chữa bệnh.